Với mong muốn nhắc nhở mọi người ý thức về cội nguồn, tạp chí Môi trường và Đô thị Việt Nam đã phối hợp cùng với website Lục Bát Việt Nam và các đơn vị tổ chức Ngày hội Lục Bát Kỷ Hợi 2000.
Ngày hội Lục Bát Kỷ Hợi 2019 với sự tham gia hoạt động của nhiều câu lạc bộ thơ đến từ mọi miền đất nước như câu lạc bộ Lục Bát Sài Gòn, câu lạc bộ Di sản Đoàn Thị Điểm Hưng Yên, câu lạc bộ Lục Bát thành phố Hải Dương.
Điểm nhấn của Ngày hội Lục Bát Kỷ Hợi 2019 là ban tổ chức đã phối hợp với Hội Di sản Văn hóa Việt Nam và Hội đồng thơ Hội Nhà văn Việt Nam tổ chức hội thảo khoa học mang tên Thơ Lục Bát với Di sản Văn hóa Dân tộc với gần 40 bài viết và tham luận của các nhà nghiên cứu trong và ngoài nước.
Có thể nói mỗi nhà nghiên cứu đã tiếp cận ở một góc độ khác nhau bằng nhiều cứ liệu lịch sử, xã hội và dẫn chứng thuyết phục để cho thấy giá trị và vị thế của thơ lục bát trong dòng chảy văn.